Trong báo cáo năng lực cạnh tranh toàn cầu vừa được Diễn đàn Kinh tế Thế giới công bố.
Việt Nam đứng thứ 67 trong 141 nền kinh tế được đánh giá năm nay.
Với việc tăng 10 bậc theo đánh giá của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Việt Nam trở thành quán quân trong cuộc đua cải thiện thứ hạng.
Trong bảng xếp hạng năng lực cạnh tranh toàn cầu hai nghìn hai mươi.
WEF xếp hạng Việt Nam là nền kinh tế có tính cạnh tranh thứ 67 thế giới trong năm 2019.
Với 61,5 điểm, tăng 10 bậc và tăng 3,5 điểm so với năm 2018.
WEF cho rằng Việt Nam đang thu hút mạnh mẽ đầu tư nước ngoài.
Để trở thành một trung tâm thương mại của khu vực.
Trong 12 trụ cột của WEF, Việt Nam được đánh giá cao nhất tại sức khỏe.
với 81 điểm, đứng thứ 71, thấp nhất là năng lực sáng tạo chỉ 37 điểm, đứng thứ 76.
Dù vậy, lĩnh vực này đã có cải thiện so với năm ngoái.
Nhìn chung, gần như tất cả các lĩnh vực của Việt Nam đều tăng điểm.
vị trí sáu mươi bảy cũng là vị trí đối với việt nam
Vị trí cao nhất của Việt Nam từ trước tới nay trên bảng xếp hạng của WEF.
Mặt khác, Việt Nam cũng là quốc gia được đánh giá có mức tăng trưởng cao nhất trên thế giới trong năm nay.